Thưa quý vị, người lao động làm việc tại các doanh nghiệp trên cả nước đang mong ngóng thưởng Tết để có thêm nguồn chi phí dịp Tết và ổn định cuộc sống sau những ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Vâng, rõ ràng là thưởng Tết dù ít hay nhiều thì đều có ý nghĩa và tạo thêm động lực để cho các công nhân gắn bó và thúc đẩy tinh thần lao động sản xuất trong năm mới 2024.
Làm việc ở doanh nghiệp này đã gần 5 năm, nhưng đây là khoảng thời gian mà chị Hà cũng như nhiều công nhân khác thực sự cảm thấy khó khăn.
Tết đang đến rất gần, chị Hà cũng sắp sửa được nhận món tiền thưởng, dù rằng nó ít hơn so với các năm khác một chút.
Lương thưởng Tết thì cũng như mọi năm đó thì là được trăm theo ăn theo phần trăm của cả năm đó, tổng thể cả năm đó thì là được 120%.
Vẫn có những cái chính sách nương.
Thưởng như mọi năm, nhưng tất nhiên là năm nay do tình hình dịch bệnh, kinh tế khó khăn cho nên là cái sự quan tâm đãi ngộ cũng sẽ có những cái sự kém hơn mọi năm trước một chút.
Nhưng về cơ bản thì vẫn đảm bảo được cái chế độ lương thưởng.
Vâng, vậy thì chính sách thưởng Tết năm nay thì có khác gì so với chính sách của năm trước hay không?
Và cụ thể thì vấn đề thưởng Tết sẽ như thế nào?
Thì sau đây xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của ông Hoàng Quang Phòng.
Phó Chủ tịch Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Thời điểm này, chuyện thưởng Tết là vấn đề người lao động rất quan tâm.
Ông có nhận định gì về mức thưởng Tết của năm 2023?
Trong cái năm nay nó có một cái đặc thù là cái đại dịch Covid 19 nó để lại hậu quả rất là nghiêm trọng.
Và cho nên là doanh nghiệp cũng phải và người lao động cũng phải có những cái tính toán phù hợp cho cái mức thưởng Tết cho nó phù hợp.
Và theo quan điểm của tôi thì chắc chắn tất cả.
Các chủ doanh nghiệp đều nghĩ đến chuyện thưởng Tết cho người lao động tùy theo cái mức độ phù hợp, nơi thì cao, nơi thì thấp.
Nhưng với một mức độ vừa phải theo cái kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh và cái sự cống hiến của người lao động.
Có những chủ doanh nghiệp mặc dù hoạt động sản xuất kinh doanh rất khó khăn nhưng đã trao đổi với tôi là người ta phải quan tâm đến cái việc này.
Và thậm chí có những người phải bán cả tài sản của mình đi để duy trì được cái chính sách tốt cho người lao động, trong đó có thưởng Tết.
Trên thực tế, tiền thưởng.
Dù không phải là khoản tiền mà doanh nghiệp bắt buộc phải trả cho người lao động.
Nhưng thống kê qua các năm cho thấy hầu hết các doanh nghiệp đều có tiền thưởng Tết, chỉ trừ một số trường hợp rất khó khăn.
Ông có suy nghĩ gì về vấn đề này?
Tùy theo cái mức độ sản xuất kinh doanh, tùy theo hiệu quả sản xuất kinh doanh, tùy theo tình hình thực tế.
Và mỗi một doanh nghiệp, mỗi một ngành lĩnh vực có những cái mức độ, số lượng điều kiện để thưởng khác nhau.
Đảm bảo rằng là.
Người lao động và người sử dụng lao động vui vẻ khi thực hiện cái việc này.
Và tôi cũng trao đổi thêm với nhà báo là.
Người chủ sử dụng lao động Việt Nam ta trong thời điểm hiện tại là rất coi trọng cái người lao động.
Và đây là cái tài sản vô giá của họ.
Cho nên là ngoài cái việc chế độ tiền lương thì cần phải có một cái chế độ là thưởng phù hợp để khuyến khích cái sức lao động.
Khuyến khích cái việc.
Phát huy tài năng sáng tạo.
đó là một tùy đồng thật thích hợp nhất để
Theo dự báo của ông thì ngành nào sẽ có mức thưởng Tết cho người lao động cao và ngành nào có mức thưởng Tết thấp hơn, và thậm chí có ngành không có thưởng Tết trong năm 2022 này không?
trong hai năm qua do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín nhà nước chưa điều chỉnh lương tối thiểu vùng để chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp
Tử hoặc là thủy sản chẳng hạn thì chắc chắn là gặp khó khăn trong những thời điểm nhất định, và họ sẽ có một cái kế hoạch cũng như là cái phương án điều chỉnh sản xuất kinh doanh cho nó phù hợp để đảm bảo doanh thu và cũng đảm bảo được có một cái chế độ để thưởng Tết cho người lao động. Trong 2 năm qua, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhà nước chưa điều chỉnh lương tối thiểu vùng để chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Trong bối cảnh cạnh tranh lao động như hiện nay, doanh nghiệp nào có chính sách lương, phúc lợi tốt sẽ là một lợi thế để thu hút và giữ chân người lao động.
Và tiền thưởng Tết cũng là như vậy. Ông có bình luận gì về vấn đề này?